Thưa quý vị, với hy vọng đổi tàu để đổi đời, nhiều ngư dân mạnh dạn vay vốn ngân hàng, đóng tàu vỏ thép theo Nghị định số 67 về một số chính sách phát triển thủy sản để vươn khơi bám biển.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, hàng loạt bất cập phát sinh đã khiến những con tàu vỏ thép này nằm bờ, còn ngư dân rơi vào tình trạng nợ nần chồng chất.
Đây là con tàu vỏ thép của ông Nguyễn Văn Lòng, ngư dân xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo thiết kế, con tàu của ông đăng ký nghề câu khơi, nhưng khi tàu đi vào hoạt động đã liên tục thua lỗ do nghề câu khơi không còn phù hợp và sản lượng cá giảm.
Từ đầu năm 2018 đến nay, con tàu của ông chỉ ra khơi đánh bắt thủy sản đúng 3 chuyến, song cả 3 chuyến đều thua lỗ. Vì lý do là.
Tháng đầu năm nay là con cá nhỏ phát hiện, cho nên cái mồi không có, không có đánh. Thì đi chuyến nào người lộ chuyến trăm, bảy tám chục trên trăm cả. Hà Tĩnh hiện có 21 ngư dân đăng ký đóng tàu vỏ thép có công suất từ 800 CV đến 1.100 CV, với tổng dự toán đầu tư sơ bộ trên 323 tỷ đồng.
Đến nay đã có 11 tàu cá đã hoàn thành và ra khơi sản xuất.
Tuy nhiên, theo các ngân hàng, có đến 9 trên 11 chủ tàu khai báo thua lỗ và thiếu thiện chí trong việc trả nợ.
Do một số tàu thì lựa chọn cái nghề nghiệp nó không phù hợp. Thứ hai là cái năng lực đánh bắt của bà con ngư dân cũng có hạn. Thứ ba là ngư trường có cái hiện tượng cạn kiệt.
Ngoài ra, hiện cũng có nhiều tàu vỏ thép dù đi biển đều nhưng buộc phải nằm bờ do không mua được bảo hiểm.
Tàu không thể mua được bảo hiểm, ngân hàng không cho ra khơi đã tạo thành những vòng luẩn quẩn và người bị kẹt ở giữa.

Ngư dân hỏi bảo hiểm nguyên nhân sao không bán cho tàu.
Mấy người bảo hiểm mới nói là bây giờ Nghị định số 7 là bảo hiểm mua dưới tàu là lỗ quá, không có tiền đền bù cho những cái tàu mà bị hư hỏng.
Bây giờ bảo hiểm là nó không bán cho chúng tôi nữa.
Nên bây giờ chúng tôi không biết làm sao mà bây giờ ngân hàng thì không cho chúng tôi đi biển.
Đối với Besico mà họ trong vòng khoảng 10 ngày nữa mà họ không trả lời, cũng như là công ty Bảo Minh và công ty bảo hiểm Bảo Việt mà không trả lời.
Thì sở sẽ tham mưu Ủy ban tỉnh có văn bản báo cáo bộ và báo cáo với Thủ tướng Chính phủ để xử lý.
Bởi vì đây là một cái chính sách rất là lớn để phục vụ cho cái việc mà bảo vệ chủ quyền biển đảo và đồng thời là tăng cái thu nhập cho bà con.
Để đóng một tàu vỏ thép, ngư dân phải vay từ 15 đến 20 tỷ đồng.
Từ khi hạ thủy đến nay có nhiều chuyến lỗ do chi phí sản xuất tăng cao, giá cá bấp bênh.
Trong khi đó tiền gốc, tiền lãi ngân hàng tháng nào cũng phải trả.
Không ít chủ của những con tàu vỏ thép này.
Hiện bị liệt vào danh sách nợ xấu của ngân hàng.
Trước thực trạng trên, thậm chí đã có một số ngư dân có tâm lý.
Không làm được thì giao tàu lại cho ngân hàng.
Ngân hàng nhận tàu, coi như ngư dân không còn nợ.
Thưa quý vị, thực trạng nhiều tàu vỏ thép phải nằm bờ dài ngày gây lãng phí nguồn vốn đầu tư.
Còn bà con ngư dân thì đứng ngồi không yên vì khoản nợ ngân hàng ngày càng lớn.
Thời gian này, nhiều ngư dân đóng tàu theo Nghị định số 67 đang rất mong chờ chính phủ.
Đặc biệt là ngành chức năng sớm có những giải pháp căn cơ để cùng tháo gỡ khó khăn bất cập.
Chính sách hỗ trợ đóng tàu theo Nghị định 67 được Chính phủ ban hành vào năm 2000.
Nhằm hỗ trợ cho ngư dân, bảo hiểm để thuyền viên yên tâm ra khơi.
Hỗ trợ trang thiết bị cho tàu, ngư cụ, các phương tiện đánh bắt.
Hỗ trợ công tác hậu cần nhằm bảo đảm các chuyến ra khơi có lãi.
Hoặc bảo đảm khuyến khích được ngư dân vươn khơi bám biển.
Nhằm phát triển kinh tế cùng với bảo đảm an ninh.
Quốc phòng của đất nước, hỗ trợ để phát triển phương tiện mới.
Tuy nhiên, sau vài năm thực hiện nghị định đã có những bất cập phát sinh.
Tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 ngày 6 tháng 11 vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trả lời những giải pháp.
Để khắc phục những bất cập đó.
Trước hết về vấn đề tiềm năng ngư trường chúng ta không có khuyến khích nhiều nữa.
Đó là một. Thứ hai nữa là phương thức đầu tư hỗ trợ tín dụng theo 11 năm.
Không phù hợp. Tức là cái cơ chế đóng 1030 cái tàu ấy, thì cơ chế chúng ta khuyến khích.
Lãi suất từ 5 cho đến 7% tùy khối lượng của tàu, giá trị của tàu.
Để chúng ta hỗ trợ chính sách.
Phương thức này không có tác dụng nhiều và tạo ra một tâm lý, có những tâm lý.
Cá biệt ỷ lại.
Hai nữa là theo đuổi ngân hàng rất vất.
Một năm không ai đi theo đuổi được.
Thế thành thử rất khó.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành ngay Nghị định 17.
Thay đổi hẳn là không có khuyến khích cái chuyện nữa.
Ai có đủ điều kiện ra khơi, ai có năng lực, ai có kinh nghiệm, ai có tiềm lực.
Thì tự ông đóng và nhà nước hỗ trợ một lần.
Đóng xong cái con tàu, nhà nước hỗ trợ tối đa 35% với trị giá từ 6 cho đến 8.
Tùy từng loại công suất.
Thì như vậy từ năm 2018 chúng ta chuyển hẳn sang dạng này.
Đến nay có 40 chiếc làm theo kiểu này.
Đến hiện nay phản hồi của trong cái số 40 chiếc này có hơn 30 chiếc đã đóng xong.
Đi vào hoạt động.
Không có một điều tiếng gì.
Về tình hình tín dụng trong triển khai thực hiện.
Nghị định 67, theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, tổng dư nợ cho vay thực hiện.
Nghị định 67 hiện còn khoảng 10.500 tỷ đồng.
Nợ xấu chiếm 33.
Nhằm giải quyết tồn tại này, cuối năm 2018, Ngân hàng Nhà nước đã cùng các.
Địa phương liên quan cũng đã triển khai nhiều giải pháp.
Về phía ngân hàng thì chúng tôi đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng trong cái thẩm quyền.
Của mình thì tiến hành các cái giải pháp như là cơ cấu lại thời hạn trả nợ. Và.
Trên thực tế đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ cho rất là nhiều.
Những cái khách hàng nông dân, ngư dân vay vốn.
Thứ hai là ưu tiên tập trung thu nợ gốc trước và nợ lãi sau và họ thực hiện.
Cái cơ chế hỗ trợ để chuyển đổi chủ tàu.
Chúng tôi kiến nghị Thủ tướng để đề nghị các Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố thì triển khai chỉ đạo của Thủ tướng đã có từ cuối năm 2000.
Trong đó tập trung phối hợp với ngành ngân hàng để rà soát các trường hợp.
Và trong những cái trường hợp mà bất khả kháng thì tiếp tục hỗ trợ để cùng.
Với ngành ngân hàng cơ cấu lại nợ.
Còn trong những cái trường hợp khác mà có cái biểu hiện mà ỷ lại và chây ỳ.
Thì cũng phối hợp với ngành ngân hàng để tiến hành thu hồi nợ.
Ngoài ra, đối với những trường hợp có nhu cầu chuyển đổi thì ngành ngân hàng.
Cần phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các bộ ngành liên quan.
Hoàn thiện cơ chế chuyển đổi, xử lý chênh lệch giá trị tàu, định giá lại.
Ở thời điểm bàn giao và hướng dẫn bổ sung giải pháp hỗ trợ lãi suất.
Cho chủ tàu mới với khoản nợ vay.